Được biết đến là chương trình thường niên được tổ chức bởi các tân sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Tối ngày hôm qua, thì giải báo chí Sóng Trẻ 2020 đã diễn ra.
Năm nay là năm thứ 5 Học viện Báo chí và Tuyên truyền tổ chức hoạt động này.
Không chỉ dừng lại là một cuộc thi, giải báo chí Sóng Trẻ cũng là cơ hội rèn luyện nghề ngay tại trường cho các bạn sinh viên.
Theo ban tổ chức, thì giải báo chí Sóng Trẻ năm nay có quy mô lớn hơn mọi năm.
Cả về số lượng tác phẩm dự thi lẫn giải thưởng, và qua đó giúp tạo động lực khuyến khích sinh viên nhà trường tích cực thực hành.
Sáng tạo các tác phẩm báo chí nhằm mang đến những thông tin hay và hấp dẫn.
Những vấn đề thời sự nóng hổi liên quan đến mọi lĩnh vực của đời sống.
Lựa chọn từ hàng trăm tác phẩm, ban tổ chức cuộc thi năm nay đã trao 4 giải nhất, 12 giải nhì, 24 giải ba cho các tác phẩm xuất sắc.
Ở các loại hình báo chí như là báo in, báo mạng điện tử, báo ảnh, báo hình, phát thanh và giải phim trẻ.
Chia sẻ với đồng bào miền Trung gặp nhiều khó khăn trong đợt bão lũ vừa qua, cũng tại buổi trao giải.
Thì nhà trường cùng với các nhà hảo tâm cũng đã trao học bổng cho các em sinh viên miền Trung có hoàn cảnh khó khăn, nỗ lực trong học tập.